các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đáng nói tình trạng trên đã diễn ra công khai suốt thời gian qua nhưng không được xử lý triệt để mà không phải người dân nào cũng bức xúc
bởi lẽ việc xây dựng nhà xưởng trên đất nông nghiệp ở đây như một phong trào nhà nhà làm xưởng người người đi thuê vi phạm cứ thế ngàng nhiên diễn ra
để tìm hiểu thực tế tình trạng trên trong vai người có nhu cầu thuê nhà xưởng
phóng viên tìm đến các chủ thửa đất nông nghiệp đã dựng nhà xưởng để hỏi thuê
những thông tin ban đầu hé lộ phần nào nguyên nhân của thực trạng này
không khó để chúng tôi có thể hỏi thăm được những khu nhà xưởng trên đất nông nghiệp cần cho thuê như nhà của ông công ở thôn nội

Không khó để chúng tôi có thể hỏi thăm được những khu nhà xưởng trên đất nông nghiệp cần cho thuê như nhà của ông Công ở thôn Nội. Ở trong thì rộng lắm, ông ấy cho thuê ở nó làm phân xưởng ở những cái đồ nội thất thì còn đâu hãng còn nữa, hãng còn diện tích để cho thuê. Không khó để chúng tôi có thể hỏi thăm được những khu nhà xưởng trên đất nông nghiệp cần cho thuê như của nhà ông C ở thôn Nội.
Từ chỉ dẫn của người dân, chúng tôi cũng đã tìm gặp được ông C, chủ của khu đất nông nghiệp ở khu Cửa Miếu.
Theo quan sát, đây là khu vực rộng lớn, một phần đất đã được cho thuê làm xưởng sản xuất nội thất.
Một phần đang được san nền, đổ bê tông, dựng khung sắt và chỉ chờ có người hỏi thuê là sẵn sàng hoàn thiện.
Qua trao đổi với ông C, chúng tôi thể hiện sự băn khoăn khi thuê nhà xưởng tại đây.
Liệu có gặp khó khăn với chính quyền địa phương vì đất sử dụng không đúng mục đích?
Vậy nhưng những lo ngại trên của chúng tôi nhanh chóng được người chủ trấn an.
Không, ở đây thì không sợ. Bởi vì thế này, vì nói thật bây giờ bảo đất ở thì không ai người ta làm xưởng.
Phần lớn thì là đất.
Ví dụ thì cái xã này thì tất cả gần chung quanh cái làng.
Берип алса кетти.
Đây hỏi luôn mấy anh em làm đây mấy năm rồi có.
Hỏi những anh em trong xã thì.
Thì nó cũng quen biết mình rồi, tất nhiên là.
Vâng. Thế thì cũng yên tâm.
Còn nói thật với cháu và sai phạm thì ít ai không sai phạm.
Kể cả các sếp.
Thế nhưng cái đây ở đây nó là gần như.
Lại trả. Đấy, cái hỏi mấy anh em thuê lại.
Không sợ, không ngại, vì ở đây.
Tất cả đều như thế. Đó là khẳng định của người cho thuê.
Trực tiếp hỏi những người đang thuê tại đây.
Chúng tôi cũng nhận được câu trả lời tương tự.
Thuê ở đấy thì có yên tâm không bác?
Bởi vì đất là đất nông nghiệp.
Nhỡ may đang cho thuê mà xã đến tháo hoặc huyện.
Là việc của người chủ, người ta khác phải chịu trách nhiệm với lại cái người thuê.
Đất nông nghiệp, đất của ấy rồi.
Thì giờ tất cả đây vùng quanh các cái xưởng này.
Là đất nước phức tạp.
Rời đất nhà ông Công.
Chúng tôi hỏi thăm đến đất.
Nhà bà Gấm.
Mặc dù nằm cạnh quốc lộ 32.
Nhưng phần lớn diện tích khu đất này.
Vẫn là đất nông nghiệp.
Chưa được chuyển đổi mục đích sử dụng.
Vậy nhưng toàn bộ khu đất đã được dựng một nhà xưởng to rộng để cho thuê.
Khi gọi điện đặt vấn đề hỏi thuê.
Phóng viên được chủ đất cho biết.
năm trăm bảy mấy cơ à

Xưởng ấy cho thuê phải không? Vâng. À, cái nhà.

Anh? 570 mấy mét. 570 mấy.
anh nhà chị làm việc chính
Là có sổ.
Vì bọn em ngại.
Thuê đất nông nghiệp lắm, bởi vì đất nông.

Tiếp tục trong vai người cần tìm thuê xưởng để phục vụ sản xuất.
Chúng tôi gọi điện theo số điện thoại được in trong tấm bảng quảng cáo.
Treo bên đường làng.
Tương tự như vậy.
Vẫn là nhà xưởng được dựng trên đất nông nghiệp.
Nhưng theo người chủ.
Thì vấn đề này người thuê không cần bận tâm.
Cái chỗ anh thì đất nó cũng vẫn đang là đất nông nghiệp thôi à?
Thì là nhỡ may thì em thuê lâu dài.
Thì nhỡ may có ai hỏi han đến thì làm nào?
À, cái này thì anh phải làm hợp đồng với em.
Anh, trách nhiệm của em chứ không phải lo gì. Cái này không lo. Có.
Vâng.
Là.
Anh đã ok hết họ rồi gì.
Các cái vấn đề gì anh ok hết mà. Vâng.
Nhưng nguồn gốc đất thì nó vẫn là đang đất nông nghiệp thôi.
Ừ, đất nông nghiệp. Vâng.
Quả thật không khó để thấy những nhà xưởng đua nhau mọc lên ở khu vực này.
Những hành vi vi phạm pháp luật đất đai trên.
Đã khiến những ruộng hoa màu đang dần được thay thế bằng các nhà xưởng sản xuất.
Kéo theo vấn đề này là an toàn cháy nổ.
Và vệ sinh môi trường gần như đang bỏ ngỏ.
Vậy nhưng, không phải lúc nào các nhà xưởng cũng được hình thành một cách dễ dàng.
Cũng có những thửa đất đã được san gạt.
Đang đổ bê tông nền giang dở.
Nhưng buộc phải dừng lại.
Mà lý do được cho là rất tế nhị.
Đổ bê tông đến, đổ bê tông nó đến nó dẹp, nó không cho đổ.
Không cần cho san phẳng ra dưới vẫn vỏ đấy.
Đất thì thuê lâu rồi.
Đất là quyền thuê lâu rồi, thuê 5 năm.
Nhưng bây giờ đổ bê tông đấy mà không đút lót cho ít là đến nó không cho làm.
Tình trạng trên đang khiến dư luận đặt ra câu hỏi.
Phải chăng có sự bao che, tiếp tay của chính quyền địa phương?
Để đi tìm câu trả lời cho câu hỏi này.
Chúng tôi đã không khỏi bất ngờ trước phản ánh của người dân.
Theo phản ánh thì ngay cả Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đức Thượng, ông Nguyễn Văn Thuấn.
Cũng có vi phạm tương tự là xây dựng nhà xưởng trên đất nông nghiệp.
Và nhà ở trên đất công.
Để xác thực thông tin trên.
Chúng tôi hỏi thăm đến khu vực nhà xưởng của ông chủ tịch.
Nhà thì được cổng đằng này nhưng mà xưởng thì cổng đằng kia. À.
Xưởng thì lại phải đi vòng đằng kia đi xuống.
Thì lên ông mương đây, mương đi gần.
Vâng, vâng, thế để. À, dạ.
Vâng vâng.
Nhà thì cháu lên rồi nhưng mà xưởng ấy. Ừ, xưởng thì lên chỗ đây.

cái xưởng đấy là nhà ông ấy sản xuất cái gì mà nhờ
Nhưng mà cái xưởng đấy xây lâu chưa bà?
Lâu rồi à?
Nhưng mà cái xưởng đấy là vẫn là đang là đất đấy mà.
Xưởng đấy là vẫn là xưởng đất nông nghiệp mà đúng không bà?
Đây vẫn là đất nông nghiệp.
À, chủ tịch ở đâu chị nhỉ?
Đây à? Xuống đây à?
Đây là in đoàn kết đấy à chị?
Khu nhà xưởng của ông Thuấn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đức Thượng.
Nằm ở khu đìa của thôn nội.
Theo quan sát ban đầu.
Khu nhà xưởng của gia đình ông được lợp tôn và xây tường kiên cố.
Cột thoát khói được gia cố sơ sài.
Trên mái tôn có lắp camera để quan sát.
Theo người dân.
Khu nhà xưởng này đã được gia đình ông Thuấn xây dựng từ nhiều năm nay.
Để làm xưởng in và xưởng mộc trên tổng diện tích khoảng 1.300 m hai.
Đây đều là đất nông nghiệp được gia đình ông mua của người dân xung quanh.
Ngay gần đó là căn nhà 4 tầng và 4 gian nhà mái ngói.
Cũng của gia đình ông Thuấn.
Được xây dựng trên tổng diện tích khoảng 700 m hai.
Các công trình này đều được xây dựng trên đất khoán 2.
Tức là đất công.
Được Ủy ban nhân dân xã ký hợp đồng cho người dân thuê làm dịch vụ.
Không chỉ riêng các trường hợp nêu trên.
Ước tính sơ bộ trên địa bàn xã Đức Thượng có khoảng 30.000 m2 đất nông nghiệp.
Được sử dụng sai mục đích.
Nằm ở các thôn như thôn Nội, thôn Cự, thôn Triền, thôn Nhuệ, thôn Cao Xá, thôn Thượng.
Thôn Phú Đa.
Vậy thực hư của những vi phạm trên như thế nào?
Nguồn gốc đất xây dựng nhà ở và nhà xưởng của gia đình ông Thuấn ra sao?
Chúng tôi đã đến Ủy ban nhân dân xã Đức Thượng liên hệ làm việc.
Tuy nhiên, chủ tịch không có mặt tại công sở.
Liên hệ công chức địa chính xã.
Thì ông Phùng Bá Vịnh cho biết.
Hiện nay, xã đang rà soát để xử lý, tháo gỡ những.

Khi xã giao đất thu tiền trái thẩm quyền.
Tuy nhiên, cũng có vấn đề lợi dụng sôi đỗ giữa việc đã được.
Và chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thực tế là có cái việc.
Sử dụng thêm khoảng một ít mét vuông còn lại.
Một ít thôi à?
Không tránh khỏi.
Còn cụ thể từng trường hợp phóng viên nêu.
Thì ông Vịnh xin để hôm khác trao đổi.

vịnh xin để hôm khác trao đổi
Của người dân cùng những ghi nhận ban đầu tình hình thực tế.
Chúng tôi đã liên hệ làm việc với Ủy ban Nhân dân huyện Hoài Đức.
Tuy nhiên, địa phương này vẫn chưa bố trí làm việc với truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện tại, chúng tôi vẫn đang chờ làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Đức Thượng.
Và Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức để có thông tin nhằm rộng đường dư luận.
Còn theo Nghị định số 102 năm 2014 của Chính phủ về xử phạt hành chính trong lĩnh vực đất đai.
Khi chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Sang đất phi nông nghiệp sẽ bị phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng nếu diện tích đất dưới 0,5 hectare.
Từ năm 2014, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã ban hành chỉ thị số 04.
Về việc tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với đất nông nghiệp, đất công trên địa bàn thành phố.
Chỉ thị nêu rõ trách nhiệm của các cấp xã, phường cũng như quận, huyện như sau.
Địa phương nào để xảy ra vi phạm?
Mà không xử lý thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn đó phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã xử lý, quyết định tạm dừng công tác điều hành của Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Để chỉ đạo xử lý cho đến khi vi phạm được xử lý, khắc phục.
Chưa kể, tháng 4 năm 2019, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục ban hành quyết định số 04.
Về quản lý trật tự trên địa bàn Hà Nội.
Theo đó, cơ quan, đơn vị, tổ chức, cá nhân được giao nhiệm vụ quản lý trật tự xây dựng.
Nhưng thiếu tinh thần trách nhiệm trong thực thi công vụ, buông lỏng quản lý.
Hoặc có dấu hiệu bao che hoặc tiếp tay cho các vi phạm trật tự xây dựng.
Thì tùy theo tính chất, mức độ sai phạm, bị xử lý hành chính.
Bị xử lý kỷ luật theo quy định của pháp luật về cán bộ công chức hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trường hợp gây thiệt hại về vật chất phải bồi thường theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, chế tài thì đã đủ mạnh, nhưng thực tế thì những vi phạm vẫn diễn ra.
Có khi là ngang nhiên, có khi là lén lút, có khi là nhập nhèm giữa có phép và không có phép.
Kéo theo đó là vấn đề về quy hoạch, về ô nhiễm môi trường và nguy cơ mất an toàn cháy nổ luôn hiện hữu.
Đã có không ít những vụ cháy nổ xảy ra ở các khu công nghiệp tự phát này.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin tới quý vị và các bạn về vấn đề này.
Trong chuyên mục Môi trường và Đô thị.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.